Do vẫn chỉ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục duy trì mưa nhỏ vài nơi vào lúc đêm.
Sáng sớm thì sẽ có sương mù nhẹ giải rác.
Trưa chiều hửng nắng với mức nhiệt đêm nay và ngày mai ở mức là 17 hai mươi bảy độ.
Một vài nơi thuộc khu vực Tây Bắc, mức nhiệt còn có thể cao hơn khoảng từ 2 đến 3 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tại khu vực Trung Bộ, cho đêm nay và ngày mai.
Thời tiết nói chung là ít biến đổi, phổ biến tạnh giáo, ít mưa.
Với các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì sáng sớm sẽ có sương mù nhẹ giải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể đạt ở ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở mức là 27 ba mươi một độ.
Riêng một số tỉnh phía Nam thuộc Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 31 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn duy trì chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ ban trưa vì vậy ở mức là 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ tại khu vực Nam Bộ.
Riêng một vài nơi thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Như là Đồng Nai, Bình Phước.
Nhiệt độ có thể vượt ngưỡng là 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Với gió đông bắc cấp 4.
Nhiệt độ là từ 23 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm từ 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió đông bắc cấp.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, không mưa, sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 19 đến.